Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Dự và phát biểu chào mừng hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Hội nghị tập trung thảo luận công tác chuẩn bị diễn tập xử lý tình huống của quân y.
Trong phòng chống dịch bệnh, cập nhật tiến trình hợp tác quốc phòng ASEAN.
Các chương trình kế hoạch của các hội nghị quốc phòng quân sự ASEAN.
Do Việt Nam chủ trì tổ chức trong năm 2020 vẫn sẽ được triển khai theo đúng kế hoạch.
Dự kiến hội nghị trực tuyến nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Nhằm thúc đẩy các sáng kiến của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Làm công tác chuẩn bị cho hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN.
Diễn ra vào ngày 15 tháng 5 tới đây.